Ngày 22 tháng 9 tại Hà Nội, Quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư Ngày mai tươi sáng của Bộ Y tế tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật với chủ đề Ngày mai tươi sáng để gây quỹ ủng hộ bệnh nhân ung thư nghèo, đặc biệt là các bệnh nhi mắc bệnh ung thư.
Đồng chí Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Nguyễn Thị Doan, nguyên Phó Chủ tịch nước, các đồng chí lãnh đạo Bộ Y tế và lãnh đạo các ban ngành tới dự.
Chương trình được tổ chức với mong muốn chung tay xoa dịu nỗi đau và mang lại niềm tin vào cuộc sống, động viên tinh thần các bệnh nhân ung thư nghèo nhân dịp Tết Trung thu.
Bên cạnh đó, được sự đồng ý của Bộ Thông tin và Truyền thông nhằm phát huy nguồn lực xã hội của các tập thể cá nhân, các nhà hảo tâm.
Quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư Ngày mai tươi sáng đã phát động chiến dịch nhắn tin ủng hộ bệnh nhân ung thư nghèo diễn ra từ ngày 10 tháng 9 đến hết ngày 8 tháng 11 năm 2018.
Với cú pháp UT gửi 14.
Giá trị mỗi tin nhắn ủng hộ là 15 đồng.
Ngoài ra, các tổ chức cá nhân có thể ủng hộ bệnh nhân ung thư nghèo qua địa chỉ.
Quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư Ngày mai tươi sáng.
Số tài khoản 1505201309390 tại Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam chi nhánh Hà Nội 2.